Công an thành phố Di An vừa phát hiện và xử lý một cơ sở sản xuất khẩu trang y tế không bảo đảm tiêu chuẩn đang hoạt động trái phép.
Được biết mỗi ngày cơ sở này sản xuất khoảng 25 chiếc khẩu trang y tế.
Số khẩu trang này được đóng gói và dán giả mác một số nhãn hiệu trên thị trường.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Giấy kiểm định chất lượng sản phẩm, hóa đơn chứng tử liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của một số nguyên liệu và thành phẩm.
Cơ sở này cũng không có hồ sơ về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ 218 kiện vải nguyên liệu, 2.500 khẩu trang thành phẩm.
Một máy sản xuất khẩu trang cùng một số nguyên liệu khác để xử lý theo quy định của pháp luật.